Chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện là một trong các chính sách an sinh dành cho những người không tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tại các cơ quan đơn vị nhằm tạo điều kiện cho họ có khoản tiền nghỉ hưu khi về già.
Nghị quyết số 28 đặt mục tiêu, phấn đấu đến năm 2030 có khoảng 45% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm tự nguyện.
Đây là mục tiêu không dễ. Các địa phương đều đang rất nỗ lực để người dân hiểu, tin và tham gia chính sách quan trọng này.
Hôm nay chị Lê Thị Vân đến để đóng khoản phí tham gia bảo hiểm tự nguyện tại Bưu điện thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Được tư vấn và tìm hiểu kỹ về chính sách nên chị đã tham gia loại hình bảo hiểm này được 5.
Tôi được biết đến với bảo hiểm xã hội này thì qua là tuyên truyền của bưu điện về tại các nhà văn hóa của thôn nhà ấy.
Thế là cho nên là qua các cộng tác viên nữa thì tôi được hiểu rõ và hiểu sâu về.
Cái bảo hiểm xã hội này thì tôi thấy là bảo hiểm xã hội này là rất tốt cho chúng tôi.
Mai này về già thì không có lương hưu thì cũng được hưởng một chút ít gọi là động viên ấy.
Đối tượng của chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện chủ yếu tập trung vào những người lao động tự do, không tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Do đó các cán bộ bảo hiểm cùng cán bộ đại lý đã áp dụng nhiều biện pháp tuyên truyền gần gũi nhất để họ hiểu và tham gia chính sách này.
Rà soát, tập trung tìm ra.
Những cái nhóm đối tượng phù hợp để có cách giải pháp truyền thông phù hợp để mà tuyên truyền cái chính sách bảo hiểm xã hội đến từng người, từng nhà và từng cái nhóm đối tượng cho có hiệu quả.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, giai đoạn từ năm 2015 đến 2023, số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp tăng qua các năm, bình quân tăng khoảng trên 6% một năm.
Đến năm 2023, số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp chiếm 31,5% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Rõ ràng với sự nỗ lực của các cấp các ngành, chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đã ngày càng phát huy được giá trị bền vững, là giá đỡ an sinh cho nhiều người dân.